Có lẽ đã từ rất lâu, mỗi lần nhắc tới người con gái Huế, người ta thường nghĩ ngay đến hình ảnh một cô gái trong chiếc áo dài trắng thong thả thả dáng qua cầu Tràng Tiền, hay nhẹ nhàng e ấp bên nón lá bài thơ.
Nhưng giờ đây, nhiều cô gái Huế đã quyết tâm thay đổi hình ảnh nhẹ nhàng thục nữ bằng những hình ảnh khác, mạnh mẽ hơn, không hề thua kém nam giới.
Đó là khi họ cùng bắt tay học tập, nghiên cứu và làm việc trong các ngành cơ khí, kỹ thuật.
Em Đặng Thị Mỹ Hạnh, 18 tuổi, là sinh viên nữ duy nhất của ngành kỹ thuật điện, điện tử ô tô, khoa động lực trường Cao đẳng Công nghiệp Huế.
Em không hề e ngại khi tiếp xúc với dầu mỡ, tìm hiểu hệ thống kiểm tra lỗi điện tử trên xe, đấu nối mạch điện ô tô và cũng bắt đầu yêu các chi tiết máy như phái mạnh. Môi trường là toàn con trai, mình cảm thấy bỡ ngỡ, nhưng mà sau một thời gian là em cảm thấy được hội nhập.
Với các bạn hơn. Dự định trong tương lai của em là em sẽ học về chuyên ngành là cố vấn dịch vụ. Em cảm thấy lựa chọn của mình luôn là phù hợp. Thạc sĩ ngành tự động hóa Phạm Thị Minh Thủy đã có 21 năm học tập, nghiên cứu, giảng dạy tại trường Cao đẳng Công nghiệp Huế.
Chị thường xuyên có mặt tại các xưởng để hướng dẫn sinh viên điện, điện tử thực hành.
Ngoài giờ lên lớp, chị tham gia rất nhiều các đề tài nghiên cứu, ứng dụng về kỹ thuật điện, điều khiển tự động, PLC, các phần mềm thiết kế.